Chóng cử tổ công tác gồm 8 đồng chí tổ chức xác minh nguồn tin và lên phương án bắt giữ. Trong quá trình truy bắt thì bất ngờ hai đối tượng đã dùng hung khí tấn công khiến Thượng úy Sầm Quốc Nghĩa sinh năm 1991 trong tổ công tác bị thương nặng.
Mặc dù bị trọng thương nhưng đồng chí Sầm Quốc Nghĩa vẫn cố gắng ra hiệu cho đồng đội truy bắt các đối tượng.
Do địa hình hiểm trở nên các đối tượng đã nhanh chóng tẩu thoát vào rừng sâu.
Ngay sau đó, đồng chí Nghĩa được đồng đội đưa đến trung tâm y tế huyện Quế Phong cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng, đồng chí đã hy sinh vào trưa cùng ngày.
Thượng úy Sầm Quốc Nghĩa là công an huyện Quế Phong, mới 29 tuổi, có vợ và một con nhỏ 2 tuổi.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lãnh đạo công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ nhanh chóng vào cuộc điều tra, truy bắt bằng được đối tượng.
Sau 15 ngày tích cực điều tra truy xét, tối ngày 19 tháng 3 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ đối tượng.
Sung Văn Cợ sinh năm 1994 ở bản Chim, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát về hành vi giết người.
Ngày bốn tháng 3 tại bản Chim, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát xảy ra vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng.
Nạn nhân là chị Sung Thị Xua, sinh năm 1980, trú tại bản Chim, bị chết tại chòi chăn nuôi của gia đình với nhiều vết thương tích trên thân thể.
Sau 15 ngày tích cực điều tra, công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt giữ đối tượng Sung Văn Cợ ở cùng bản với chị Xua là hung thủ đã giết chết chị Xua.
Quá trình đấu tranh, Sung Văn Cợ khai nhận chiều ngày 3 tháng 3, Cợ lên núi Bó Chính thuộc địa phận bản Chim để bẫy thú.
Cợ đi vào chòi.
Nhà chị Xua để hút thuốc lào thì phát sinh mâu thuẫn với chị Xua.
Trong lúc xô xát, Cợ đã dùng dao chém liên tiếp nhiều nhát vào người chị Xua khiến chị tử vong.
Xin mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số hoạt động nổi bật của Bộ Công an trong tuần qua.
Nhằm cung cấp kiến thức về các biện pháp phòng chống dịch bệnh để sẵn sàng đáp ứng với tình hình dịch bệnh trong cộng đồng và lực lượng công an nhân dân.
Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến tập huấn công tác phòng chống dịch bệnh.

Tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an khẳng định.
Ở giai đoạn đầu, lực lượng công an đã cùng với các cấp các ngành có những đóng góp quan trọng trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Bước sang giai đoạn 2, yêu cầu đặt ra là phải quyết liệt hơn nữa, lực lượng công an cần sự chuẩn bị, tiến hành rà soát lại tất cả những công việc đã và đang làm với tinh thần khẩn trương, trách nhiệm, hiệu quả.
Tại hội nghị, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Kính, Chủ tịch Hội Truyền nhiễm Việt Nam, nguyên Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, trực tiếp truyền đạt nội dung liên quan đến diễn biến của dịch bệnh hiện nay.
Đồng thời chỉ ra các biện pháp phòng bệnh cụ thể cho cá nhân cán bộ chiến sĩ tại gia đình, trụ sở làm việc, cơ sở y tế và cộng đồng.
Bên cạnh công tác tập huấn, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã tiến hành kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại cửa khẩu cảng hàng không sân bay quốc tế Nội Bài.
Một trong những đơn vị đầu tiên tiếp xúc với khách nước ngoài, tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cao.
Với những vất vả, hy sinh, khó khăn mà lực lượng công an cửa khẩu trong cả nước để hoàn thành tốt nhiệm vụ kiểm soát ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu trong thời gian tới, lực lượng công an cửa khẩu cảng hàng không sân bay quốc tế Nội Bài nói riêng.
Lực lượng công an cửa khẩu trong cả nước nói chung tiếp tục cố gắng phát huy hết sức mình, vượt qua khó khăn.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng có liên quan, hoàn thành tốt hơn nữa nhiệm vụ, góp phần hiệu quả trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đoàn công tác của Bộ Công an, Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an cũng đã làm việc với Cục Truyền thông Công an Nhân dân về công tác thông tin tuyên truyền phòng chống dịch COVID-19.
Báo cáo về kết quả thông tin tuyên truyền về phòng chống dịch covid mười chín.
Đại diện Cục Truyền thông Công an Nhân dân cho biết, ngay sau khi tình hình dịch bệnh xảy ra, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã bám sát chỉ đạo của Đảng, Chính phủ và Bộ Công an về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tập trung sản xuất, phát sóng, đăng tải gần 2.000 tin bài phóng sự, đảm bảo kịp thời, nội dung tốt.
Đánh giá cao những nỗ lực của Cục Truyền thông Công an Nhân dân trong công tác tuyên truyền phòng chống dịch COVID-19.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu báo chí Công an Nhân dân thời gian tới cần tiếp tục phản ánh nhanh, chính xác về diễn biến dịch bệnh.
Tăng cường tuyên truyền phổ biến sự quyết liệt trong công tác chỉ đạo của lãnh đạo bộ, sự chủ động, tích cực, khẩn trương của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân khi tham gia phòng chống dịch.
Tuyên truyền biểu dương các tấm gương điển hình tiên tiến, người tốt việc tốt.
Đặc biệt, mỗi phóng viên, biên tập viên cần nâng cao ý thức bảo vệ sức khỏe, phòng chống dịch để đảm bảo hoàn thành tốt nhiệm vụ thông tin tuyên truyền.
Về công tác hậu cần và y tế công an nhân dân.
Tại buổi làm việc với công ty 19 tháng 5 thuộc Cục Công nghiệp An ninh Bộ Công an về tiến độ sản xuất khẩu trang để trang bị cho cán bộ chiến sĩ phòng chống dịch bệnh khi thực hiện các nhiệm vụ công tác.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an nhấn mạnh.
Công an là một trong những lực lượng nơi tuyến đầu góp phần quan trọng trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong đó, việc đáp ứng nhu cầu về khẩu trang là rất cấp thiết.
Vì thế các đơn vị hậu cần, y tế trong Công an Nhân dân nói chung, công ty 19 tháng 5 nói riêng.
Cần phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất vào việc với tinh thần hăng say, trách nhiệm như một cơ hội để góp phần vào việc phòng chống dịch ở tuyến sau.
Rút kinh nghiệm từ công tác phòng chống dịch tại đây, lực lượng chức năng đã thực hiện nghiêm túc và đầy đủ các quy định phòng chống dịch bệnh trên địa bàn toàn tỉnh.
Đặc biệt tại các khu cụm công nghiệp nơi tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Vĩnh Phúc.
Khu công nghiệp Bình Xuyên 2, xã Ba Hiến, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc là địa bàn có nhiều chuyên gia nước ngoài và hàng nghìn người lao động sinh sống và làm việc.
Ngay từ khi thông tin về Covid-19 xuất hiện trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc, những biện pháp phòng dịch đã được triển khai quyết liệt tại đây.
Và chúng tôi đã triển khai đến doanh nghiệp là có cái biện pháp phòng ngừa chống dịch. Thì doanh nghiệp đã chủ động là mua khẩu trang cho người lao động và phun khử trùng.
Quán triệt, triển khai kịp thời, đầy đủ các văn bản chỉ đạo của Trung ương, của tỉnh về phòng chống dịch bệnh.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phát huy vai trò chủ động của mình trong công tác phòng dịch tại đây. Và việc làm này đã mang lại hiệu quả.
Khi xảy ra dịch bệnh Covid, các cơ quan chức năng, đặc biệt là phòng an ninh kinh tế, phòng xuất nhập cảnh đã đến công ty chúng tôi tuyên truyền, hỗ trợ phương pháp cách ly chuyên gia khi sang làm việc.
Nhờ có sự hỗ trợ của lực lượng công an Vĩnh Phúc, chúng tôi đã liên tục đảm bảo được hoạt động sản xuất. Các cán bộ trong công ty an tâm làm việc. Các chuyên gia người nước ngoài khi mà nhập cảnh vào Việt Nam cũng đã được thực hiện cách ly một cách nghiêm túc.
Nên cán bộ công nhân viên rất yên tâm trong quá trình làm việc.
Không chỉ tại khu công nghiệp Bình Xuyên 2, lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phối hợp chặt chẽ với các ban ngành, các cấp chính quyền trong tỉnh, tổ chức nghiêm túc việc nhắc nhở, tuyên truyền và kiểm tra hướng dẫn các doanh nghiệp tại các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh, đảm bảo các biện pháp phòng ngừa dịch bệnh được thực hiện đầy đủ.
Việc trực tiếp với tất cả các doanh nghiệp trên địa bàn và chúng tôi đã rà soát được hơn 2.000 người ở nước ngoài và trong đó là cũng có đề xuất.

Có trụ sở ở Hồng Kông, Trung Quốc đánh giá, Đảng và Nhà nước Việt Nam đã khống chế dịch COVID-19 một cách khẩn trương, hiệu quả và chắc chắn.
Bài báo cho hay, mặc dù những ngày gần đây Việt Nam có thêm các ca mắc mới, nhưng phần lớn trong số đó là những người vừa đến từ hoặc trở về từ châu Âu, tâm điểm mới của đại dịch.
Trong khi hầu hết người dân đều tôn trọng các giới hạn về tụ tập đông người và việc đóng cửa các địa điểm công cộng.
Asia Times cũng dẫn lời giáo sư Carl Thayer, chuyên gia hàng đầu về Việt Nam và các vấn đề quốc tế, nhận định Thủ.
Tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ động hành động, thiết lập lực lượng chuyên trách giám sát ở mọi cấp độ và thực hiện chiến dịch truyền thông hiệu quả, thông tin chi tiết đến từng công dân về dịch bệnh.
Còn tại Romania, quốc gia châu Âu có hàng nghìn lao động Việt Nam đang làm việc.
Báo Tự Do đã đăng bài viết làm sao để người lao động Việt Nam tự bảo vệ bản thân khỏi dịch COVID-19 bằng tiếng Việt để cập nhật tình hình dịch bệnh và các cách thức phòng tránh.
Bên cạnh đó là số điện thoại các đường dây nóng hỗ trợ trong trường hợp cần thiết.